Trước những thông tin chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam bị đặt về tình hình báo chí Việt Nam.
Nhằm chia rẽ nội bộ, gây rối loạn xã hội, báo chí Việt Nam đã chủ động đấu tranh.
Hôm nay, Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân đã tăng cường 15 tàu và gần 500 người tham gia tìm kiếm 9.
Quân nhân bị mất tích cùng hai máy bay bị nạn.
Sau 5 lần tăng giá, xăng RON 92 đã được điều chỉnh giảm tối đa 341 đồng một lít từ 15 giờ chiều nay 20 tháng 6.
Thưa quý vị và các bạn, chiều nay 20 tháng 6, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đồng chí.
Salvador Valdes Mesa, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Chủ tịch Hội đồng Nhà nước, đặc phái viên của đồng chí.
Bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Cộng hòa Cuba Raúl Castro.
Tại buổi tiếp, vấn đề tăng cường hợp tác toàn diện để xứng tầm với tiềm năng vốn có của hai quốc gia đã được nêu bật.
Tại buổi tiếp, Chủ tịch Trần Đại Quang mong muốn hai bên sẽ nỗ lực triển khai các thỏa thuận, cam kết song phương.
Để biến các tiềm năng, thế mạnh thành các chương trình, kế hoạch và dự án cụ thể, duy trì và tăng cường trao đổi.
Kinh nghiệm lý luận và thực tiễn nhằm phục vụ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc ở mỗi nước.
Hai bên cần nỗ lực thúc đẩy và mở rộng hợp tác kinh tế song phương, thúc đẩy hợp tác đầu tư trên cơ sở phát huy tiềm năng.
Thế mạnh của mỗi nước, tập trung vào các lĩnh vực nông nghiệp, hạ tầng du lịch, y tế, giáo dục, xây dựng, công nghệ sinh học.
Sản xuất dược phẩm, sản xuất hàng tiêu dùng, điện máy, điện tử, tin học.
Cũng tại buổi tiếp, Chủ tịch nước đánh giá cao việc Đảng Cộng sản Cuba cử đặc phái viên sang thông báo kết quả Đại hội 7 Đảng Cộng sản Cuba.
Chuyến thăm khẳng định sự tin cậy lẫn nhau giữa lãnh đạo cấp cao hai nước và mối quan hệ anh em mẫu mực, hữu nghị.
Truyền thống, hợp tác toàn diện, đoàn kết thủy chung giữa hai đảng, nhà nước và nhân dân hai nước Việt Nam Cuba.
Cũng trong chiều nay, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã có buổi tiếp đồng chí Thượng tướng Trăn Xạ Mòn Trăn Nha Lạt.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Tiếp tục tăng cường hợp tác quốc phòng an ninh giữa hai nước Việt Lào là nội dung.
Chú ý tại buổi tiếp, Chủ tịch nước Trần Đại Quang mong rằng thời gian tới, lực lượng quốc phòng hai nước sẽ tiếp tục tăng cường trao đổi thông tin các vấn đề hai bên cùng quan tâm, chú trọng giúp đỡ nhau trong công tác xây dựng lực lượng quốc phòng hai nước, phối hợp chặt chẽ xây dựng đường biên giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác, đồng thời cam kết Việt Nam sẽ làm hết sức mình ủng hộ nhân dân Lào anh em với tinh thần giúp bạn là tự giúp mình, đúng như lời Chủ tịch Hồ.
Đã dạy. Đồng chí Chăn Sạ Mòn Chăn Nha Lạt khẳng định, mặc dù tình hình thế giới có phức tạp thế nào đi chăng nữa.
Lực lượng quân đội nhân dân Lào cũng sẽ luôn vun đắp, thắt chặt mối quan hệ hữu nghị thủy chung.
Giáo dục thế hệ con cháu mai sau về truyền thống tốt đẹp và mối quan hệ vĩ đại giữa Lào và Việt Nam.
Trước đó vào sáng nay tại trụ sở Bộ Quốc phòng, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã chủ trì lễ đón chính thức Thượng tướng Trăn Xạ Mòn Trăn Nha Lạt, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào và đoàn đại biểu quân sự cấp cao Quân đội Nhân dân Lào.
Cùng dự lễ đón đoàn có các tướng lĩnh sĩ quan cao cấp của Quân đội Nhân dân Việt Nam.
Tại buổi hội đàm ngay sau lễ đón, Đại tướng Ngô Xuân Lịch hoan nghênh chuyến thăm của đoàn và cho rằng chuyến thăm sẽ tiếp thêm động lực mới.
Tạo sự đột phá trong quan hệ quốc phòng, góp phần củng cố và thắt chặt hơn nữa mối quan hệ giữa quân đội và nhân dân hai nước Việt Nam Lào.
Bộ trưởng Chan Sạ Mòn Chan Nha Lạt cảm ơn sự đón tiếp thịnh tình, chú đáo, thắm tình đồng chí anh em mà Bộ Quốc phòng Việt Nam đã dành cho đoàn.
Nhấn mạnh việc lựa chọn Việt Nam là nước đầu tiên tới thăm trên cương vị Bộ trưởng Bộ Quốc phòng.
Một lần nữa thể hiện Lào hết sức coi trọng phát triển quan hệ với Việt Nam.
Hai bên thống nhất thời gian tới cần tiếp tục triển khai.
Đầy đủ, hiệu quả các nội dung trong nghị định thư cũng như kế hoạch hợp tác trên tất cả các lĩnh vực.
Hai bên thống nhất tăng cường trao đổi, tham vấn để có tiếng nói chung trong các vấn đề an ninh khu vực và quốc tế.
Góp phần duy trì đoàn kết nội khối và vai trò trung tâm của ASEAN vì hòa bình, ổn định, an ninh trong khu vực và thế giới.
Tiếp tục với những tin tức khác.
Chiều nay, đồng chí Nguyễn Xuân Phúc, Ủy viên Bộ Chính trị, Thủ tướng Chính phủ đã chủ trì hội nghị giao ban về tình hình phát triển kinh tế xã hội.
Đảm bảo an ninh quốc phòng vùng Tây Nguyên 6 tháng đầu năm 2023.
Tham dự hội nghị còn có Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, đồng chí Cao Đức Phát, Ủy viên Trung ương Đảng.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cùng đại diện lãnh đạo các bộ ngành trung ương, lãnh đạo các tỉnh Tây Nguyên.
Theo báo cáo của Ban chỉ đạo Tây Nguyên, trong 6 tháng đầu năm 2016, vùng Tây Nguyên phải đối mặt với nhiều khó khăn do tác động của hạn hán kéo dài.
Giá các loại nông sản sụt giảm biến động mạnh.
Nhưng với sự nỗ lực của toàn dân và cấp ủy chính quyền các địa phương, khu vực Tây Nguyên tiếp tục duy trì được tốc độ tăng trưởng GDP ở mức 6% so với cùng kỳ năm 2019.
Huy động vốn đầu tư phát triển toàn xã hội ước đạt 21.000 tỷ đồng, tăng 8,4%, thu ngân sách đạt 8.157 tỷ đồng, tăng 11.
Chương trình mục tiêu quốc gia về xây dựng nông thôn mới đạt được những kết quả tích cực, góp phần làm thay đổi diện mạo nhiều địa bàn nông thôn.
Trong 6 tháng đầu năm 2016, đã có thêm 34 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới, 80 xã được Ủy ban Nhân dân các tỉnh công nhận đạt chuẩn và 15 xã đã đạt 19 tiêu chí và đang đề nghị công nhận.
Công tác an sinh xã hội được tập trung chăm lo, triển khai nhiều chương trình hỗ trợ giống vật nuôi cây trồng, xóa nhà tạm bợ, nhà dột nát cho người nghèo, cung cấp thiết bị giáo dục y tế cho các xã thôn buôn đặc biệt khó khăn.
Công tác giáo dục, đào tạo nghề có nhiều chuyển biến tích cực, tình hình an ninh chính trị, trật tự an toàn xã hội tiếp tục được đảm bảo ổn định.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã biểu dương những kết quả mà các tỉnh Tây Nguyên đã đạt được trong 6 tháng đầu năm 2016, đồng thời chỉ ra một số mặt khiếm khuyết, hạn chế và chỉ đạo các.
Tỉnh Tây Nguyên tích cực phối hợp với các bộ ngành trung ương để có biện pháp khắc phục giải quyết.
Trong thời gian tới, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh, trong việc xây dựng phát triển kinh tế.
Xã hội của vùng Tây Nguyên, chăm lo cho đồng bào các dân tộc thiểu số phải luôn luôn đặc biệt chú ý.
Đến bảo vệ rừng, trồng rừng, giữ gìn môi trường sinh thái bền vững, gắn chặt với mục tiêu đảm bảo.
Quốc phòng an ninh, an ninh biên giới và bảo tồn không gian văn hóa cồng chiêng.
Hôm nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội thảo tham gia báo cáo sơ kết 6 tháng đầu năm.
Nhiệm vụ giải pháp công tác trọng tâm 6 tháng cuối năm 2016, Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các đại biểu đã góp ý vào dự thảo báo cáo nhằm làm rõ những tồn tại hạn chế.
Nguyên nhân cũng như nội dung cần điều chỉnh, làm rõ kết quả các mặt công tác nổi bật đã đạt được.
Đồng thời đề xuất các giải pháp để lực lượng công an nhân dân.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao trong thời gian tới.
Kết luận hội thảo, Thứ trưởng Bùi Văn Nam yêu cầu Văn phòng Bộ tiếp thu ý kiến các đại biểu.
Để hoàn chỉnh nội dung báo cáo, trình lãnh đạo bộ duyệt, phối hợp các đơn vị liên quan.
Tổ chức tốt cho hội nghị sơ kết 6 tháng công tác công an năm 2016 trong thời gian tới.
Trong quá trình hoàn chỉnh báo cáo và tham luận tại hội nghị, Thứ trưởng Bùi Văn Nam lưu ý.
Báo cáo cần làm rõ thêm một số nội dung nổi bật mà lực lượng công an nhân dân đã làm trong 6 tháng qua.
Như đảm bảo tuyệt đối an ninh quốc gia, góp phần phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của nhà nước.
Liên quan đến công tác bảo vệ Đại hội Đảng toàn quốc lần thứ 12, bảo vệ bầu cử Quốc hội khóa 14.
Và Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2016-2021, làm rõ vai trò nổi bật của công tác tham mưu.
Về những vấn đề đột xuất về an ninh trật tự trong công tác bảo vệ.
Trong đó có bảo vệ tuyệt đối an toàn chuyến thăm và làm việc của Tổng thống Mỹ tại Việt Nam.
Vấn đề cải cách hành chính, đổi mới trong các mặt công tác công an, xây dựng các văn bản pháp luật.
Công tác hậu cần kỹ thuật, phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong phương hướng nhiệm vụ trọng tâm 6 tháng cuối năm, cần tiếp tục chủ động nắm chắc tình hình.
Kịp thời tham mưu với Đảng, Nhà nước các chủ trương, giải pháp liên quan đến công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Góp phần phục vụ phát triển kinh tế xã hội và đối ngoại của đất nước, đảm bảo vững chắc an ninh quốc gia.
Nâng cao hiệu quả công tác đấu tranh phòng chống tội phạm, tăng cường công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự.
Hội thảo khoa học 70 năm xây dựng chiến đấu và trưởng thành của lực lượng an ninh nhân dân.
Do Bộ Công an tổ chức nhân kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống lực lượng an ninh nhân dân 12 tháng 7 năm 1946.
Tháng 7 năm 2016 đã được diễn ra vào sáng nay tại thành phố Hồ Chí Minh.
Đến dự có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Thượng tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Và Thượng tướng Đặng Văn Hiếu, nguyên Thứ trưởng Thường trực Bộ Công an.
Hội thảo nhằm làm rõ quá trình xây dựng và phát triển, đồng thời khẳng định vai trò và đóng góp to lớn.
Của lực lượng an ninh nhân dân trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng bảo vệ Tổ quốc.
Suốt 70 năm qua, đồng chí Thứ trưởng Phạm Dũng đã nhấn mạnh.
Trong bất cứ điều kiện hoàn cảnh nào, cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh vẫn tuyệt đối trung thành.
Với Tổ quốc, với Đảng, với nhà nước, với nhân dân, nêu cao chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Không quản khó khăn, sẵn sàng xả thân vì sự nghiệp cách mạng, bảo vệ sự vững mạnh của Đảng.
Sự trường tồn của chế độ xã hội chủ nghĩa, bảo vệ lợi ích và an ninh quốc gia.
Bảo vệ cuộc sống bình yên và hạnh phúc của nhân dân.
Đồng chí Thứ trưởng tiếp tục chỉ đạo Tổng cục An ninh và các đơn vị chức năng.
Cần phối hợp nghiên cứu đầy đủ, nghiêm túc những ý kiến tham luận và các báo cáo khoa học.
Phục vụ tuyên truyền rộng rãi trong ngoài lực lượng công an nhân dân.
Giúp cán bộ chiến sĩ tiếp tục nâng cao bản lĩnh chính trị, ý chí quyết tâm.
Lập nhiều chiến công xuất sắc, đóng góp nhiều hơn vào sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Trung tướng Phó Giáo sư Tiến sĩ Lê Văn Đệ, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã tới dự và chủ trì hội thảo xây dựng thông tư tổ chức các ngày thành lập.
Ngày truyền thống trong Công an Nhân dân do Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân tổ chức vào ngày hôm nay tại Công an thành phố Cần Thơ.
Hầu hết các ý kiến đều thống nhất việc xây dựng thông tư là rất cần thiết, thống nhất và đánh giá cao.
Sự chuẩn bị công phu, ý nghĩa và tầm quan trọng của dự thảo.
Theo đó, đa số các ý kiến đều thống nhất cho rằng lực lượng công an nhân dân chỉ tổ chức kỷ niệm.
Một ngày truyền thống ngày 19 tháng 8 hàng năm gắn với ngày hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Quy mô tổ chức căn cứ vào năm tròn, năm chẵn.
Còn ngày Công an Nhân dân học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy 11 tháng 3 hàng năm.
Tổ chức kỷ niệm gắn với sơ tổng kết phong trào thi đua học tập, thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Bên cạnh đó, các ý kiến cũng nêu lên những tồn tại hạn chế trong việc tổ chức kỷ niệm ngày thành lập.
Ngày truyền thống trong Công an Nhân dân.
Phát biểu kết luận hội thảo, Trung tướng Lê Văn Đệ, Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đã đánh giá cao các ý kiến đóng góp, tham luận của công an các địa phương.
Trên cơ sở đó, chỉ đạo các đơn vị chức năng nghiêm túc tiếp thu và tập hợp các ý kiến đóng góp.
Đề xuất của các đơn vị để nghiên cứu bổ sung và hoàn thiện nội dung thông tư trình lãnh đạo bộ quyết định.
Với mục tiêu là tổ chức kỷ niệm ngày thành lập, ngày truyền thống trong lực lượng công an nhân dân.
Phải trang trọng, tiết kiệm, an toàn và hiệu quả, tránh phô trương hình thức gây lãng phí.
Thưa quý vị và các bạn, ngày hôm nay tại Hà Nội, đồng chí Thượng tướng Bùi Văn Nam.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm chúc mừng cán bộ chiến sĩ.
Phóng viên Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6 năm 1925, 21 tháng 6 năm 2016.
Phát biểu tại buổi gặp mặt, Thứ trưởng Bùi Văn Nam ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao sự nỗ lực phấn đấu.
Của đội ngũ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên của Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Và nhấn mạnh, sau gần 5 năm lên sóng, INTV đã có sự phát triển mạnh mẽ, phản ánh được mọi mặt của đời sống.
Đặc biệt, đã tuyên truyền sâu rộng các gương điển hình tiên tiến trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Những chiến công, thử thách cam go của lực lượng công an nhân dân. Qua đó, xây dựng được hình ảnh đẹp của người chiến sĩ công an nhân dân trong lòng nhân dân.
Trong thời gian tới, đồng chí Thứ trưởng yêu cầu tiếp tục xây dựng bản sắc riêng của kênh truyền hình INTV, đổi mới nội dung, hình thức thể hiện.
Tuyên truyền, nhân rộng các gương điển hình tiên tiến, các hoạt động đấu tranh với các loại tội phạm, nâng cao chất lượng đội ngũ phóng viên.
Biên tập viên, đầu tư nâng cấp trang thiết bị để xứng đáng là một kênh truyền hình uy tín và hiện đại.
Thiếu tướng Dương Như Hồng, Giám đốc Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân, chân thành cảm ơn sự quan tâm.
Chỉ đạo sát sao của Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an và khẳng định.
Thời gian tới, kênh truyền hình INTV tiếp tục nỗ lực phấn đấu hoàn thành xuất sắc yêu cầu, nhiệm vụ chính trị được giao.
Cùng ngày, Chủ tịch nước Trần Đại Quang cũng đã gửi lẵng hoa chúc mừng Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Nhân kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam.
Cùng ngày, Thứ trưởng Bùi Văn Nam đã đến thăm, chúc mừng cán bộ chiến sĩ phóng viên Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam khẳng định, thời gian qua, Cổng thông tin điện tử Bộ Công an đã làm tốt nhiệm vụ là cơ quan phát ngôn của Bộ Công an.
Là cầu nối giữa Bộ Công an với các cơ quan, bộ ngành và nhân dân, đồng thời là nơi tiếp nhận phản hồi của xã hội đối với mọi hoạt động của lực lượng công an.
Thứ trưởng Bùi Văn Nam mong muốn cán bộ chiến sĩ Cổng Thông tin Điện tử tiếp tục xây dựng Cổng Thông tin Điện tử Bộ Công an làm tốt hơn vai trò là cơ quan phát ngôn của Bộ Công an.
Thông tin để công chúng hiểu được chức năng, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân, tạo sự đồng thuận của các cấp, ngành và nhân dân đối với công tác bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội.
Vào chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến thăm và chúc mừng báo Công an Nhân dân, tạp chí Công an Nhân dân, Nhà xuất bản Công an Nhân dân nhân kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí Cách mạng Việt Nam.
Đánh giá cao những đóng góp có hiệu quả của đội ngũ lãnh đạo, cán bộ chiến sĩ, phóng viên, biên tập viên báo Công an Nhân dân, tạp chí Công an Nhân dân, nhà xuất bản Công an Nhân dân trong thời gian qua.
Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành nhấn mạnh, hoạt động báo chí nước ta phát triển cả về quy mô, số lượng, đóng góp vào giáo dục truyền thống dân tộc, đóng góp vào việc giáo dục tư tưởng đạo đức Hồ Chí Minh.
Đối với các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân, đặc biệt là báo Công an Nhân dân, tạp chí Công an Nhân dân, nhà xuất bản Công an Nhân dân.
Thời gian qua đã không ngừng đổi mới, nâng cao chất lượng cả về nội dung lẫn hình thức, thể hiện phong phú.
Trong đó có nhiều tin bài phóng sự về những vấn đề xã hội được dư luận nhân dân quan tâm.
Về nhiệm vụ thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Văn Thành đề nghị các cơ quan báo chí trong Công an Nhân dân tiếp tục giữ vững truyền thống.
Hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ được giao.
Đặc biệt, đối với đội ngũ phóng viên, biên tập viên phải thường xuyên trau dồi nghiệp vụ, nâng cao trình độ ngoại ngữ, đổi mới phong cách thể hiện tin bài.
Cũng nhân ngày báo chí cách mạng Việt Nam, chiều nay Thượng tướng Phạm Dũng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Cùng đoàn công tác Văn phòng Bộ Công an phía Nam đã đến thăm cơ quan đại diện phía Nam truyền hình Công an Nhân dân và báo Công an Nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Phạm Dũng tặng hoa chúc mừng.
Và gửi lời chúc sức khỏe đến toàn thể cán bộ, phóng viên, biên tập viên của hai đơn vị.
Thứ trưởng Phạm Dũng mong muốn thời gian tới, cơ quan đại diện phía Nam ANTV cùng báo Công an Nhân dân.
Ngày càng tăng cường sự hợp tác trong lĩnh vực tuyên truyền, biểu dương tấm gương người tốt việc tốt.
Hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ.
Đồng thời yêu cầu đội ngũ phóng viên, biên tập viên nâng cao tinh thần đoàn kết.
Nhất trí phấn đấu rèn luyện theo tư cách công an nhân dân.
Thay mặt Đảng ủy và lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Thiếu tướng Mai Văn Hà.
Phó Tổng cục trưởng Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tới chúc mừng Đài Truyền hình Hà Nội.
Báo Hà Nội Mới và Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân.
Nhân dịp kỷ niệm 91 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam 21 tháng 6. Thay mặt Đảng ủy.
Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân, Thiếu tướng Mai Văn Hà đã tặng hoa chúc mừng.
Và gửi lời chúc sức khỏe đến ban lãnh đạo, cán bộ, phóng viên, biên tập viên.
Cảm ơn mối quan hệ phối hợp gắn bó lâu năm giữa Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Và các cơ quan thông tấn báo chí. Đồng thời mong sẽ ngày càng tăng cường sự hợp tác.
Trong lĩnh vực tuyên truyền, biểu dương tấm gương người tốt việc tốt để ghi dấu ấn.
Về hình ảnh người chiến sĩ công an nhân dân vì nước quên thân, vì dân phục vụ trong lòng nhân dân.
Tại Trung tâm Phát thanh Truyền hình Điện ảnh Công an Nhân dân, cơ quan truyền thông của lực lượng công an.
Đồng chí Mai Văn Hà mong rằng đơn vị sẽ tiếp tục phát huy thành tích đã đạt được, đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu, tuyên truyền có hiệu quả đường lối chính sách của Đảng, pháp luật của nhà nước.
Quan điểm, tư tưởng chỉ đạo của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an trong công tác bảo vệ an ninh trật tự, góp phần giữ vững sự nghiệp bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự.
An toàn xã hội. Thưa quý vị và các bạn, thời gian qua, rất nhiều trang thông tin điện tử của các thế lực phản động thù địch.
Đã đăng tải những thông tin chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam, bịa đặt về tình hình báo chí Việt Nam.
Nhằm chia rẽ nội bộ, gây rối loạn xã hội. Những bài viết thiếu thiện chí đó đã vấp phải sự đáp trả mạnh mẽ.
Của giới báo chí Việt Nam. Tuy nhiên, trước những thủ đoạn xuyên tạc, chiêu bài tạo dựng thông tin bịa đặt.
Ngày càng tinh vi để kịp thời phản bác những luận điệu sai trái của các thế lực thù địch.
Báo chí cách mạng Việt Nam cần phải nâng cao tính chuyên nghiệp hơn nữa, làm đúng chức trách.
Nhiệm vụ là cơ quan ngôn luận của Đảng, diễn đàn của nhân dân.
Đây là đối tượng đã tung tin đồn về hiện tượng cá, sứa, ngao chết bất thường kéo dài trên biển Cồn Vành.
Thái Bình trên trang điện tử Thái Bình Plus đã gây hoang mang dư luận trong thời gian vừa qua.
Trong khi nguyên nhân cá chết tại biển miền Trung đang được các cơ quan chức năng làm rõ.
Thì những thông tin thiếu cơ sở như trên lại là cơ hội để các thế lực phản động lợi dụng để phát tán một số bài viết không tích cực, bôi nhọ về Việt Nam.
Phóng viên cũng hết sức tùy tiện nói là theo nguồn tin riêng và đăng lên là có cái hiện tượng hải sản chết ở Cồn Vành, Thái Bình.
Nhưng mà sau đó thực tế thì chính đồng chí chủ tịch tỉnh và lực lượng công an xuống tận địa phương kiểm tra thì hoàn toàn không phải.
Theo thống kê chưa đầy đủ, hiện có khoảng 380 báo, tạp chí và 60 đài phát thanh có chương trình tiếng Việt.
Hàng nghìn trang web thường đăng tải tin bài, xuất bản những ấn phẩm có nội dung phản động chống chính quyền Việt Nam.
Thủ đoạn chung của hầu hết những trang mạng này là xuyên tạc, bịa đặt thông tin nhằm gây nên những hoài nghi trong nhân dân, kích động, chia rẽ khối đoàn kết dân tộc ở Việt Nam.
Đây thực sự là thách thức lớn đối với đội ngũ những người làm báo chí cách mạng Việt Nam.
Trên lĩnh vực công tác tử hiện nay.
Cái mà diễn biến hòa bình rõ nhất đấy là cái vấn đề mà đang tìm cách nó lợi dụng cơ quan báo chí, lợi dụng cái tự do, cái dân chủ về mặt thông tin.
Để rồi nó tung ra những cái luận điệu, những cái tin đồn, rồi những cái bài viết hết sức bậy bạ, rồi xuyên tạc, rồi nói xấu, rồi kích động mà bằng rất nhiều hình thức khác nhau.
Trước những mối nguy hại của diễn biến hòa bình, theo Thiếu tướng nhà báo Phạm Văn Miên, Tổng biên tập báo Công an Nhân dân.
Thì người làm báo cần biết đi đúng hướng, phản ánh trung thực, khách quan và quan trọng là phải tự tích lũy chuyên môn nghiệp vụ để miễn dịch với những thông tin xuyên tạc.
Cái điều này cứ nói người ta cứ nghĩ là như là bia miệng thì cứ trở thành cái câu lý thuyết, nhưng quả thực nó là như vậy.
Nếu chúng ta không nêu cao cái tinh thần tự học hỏi, tự trau dồi, nâng cao cái phẩm chất đạo đức chính trị thì cũng sẽ dẫn đến tự chuyển hóa rồi tự diễn biến.
Còn theo nhà báo Nguyễn Văn Minh, người từng nhiều năm phụ trách mục chống diễn biến hòa bình trên báo Quân đội Nhân dân.
Để ngăn chặn những thông tin xấu, độc tràn lan trên mạng, ngoài trách nhiệm của cơ quan quản lý.
Thì các bộ ngành cần chủ động cung cấp thông tin chính thống cho báo chí để phản ánh kịp thời đến người dân. Nếu như mà mình không chủ động cung cấp thông tin thì người dân sẽ bị.
Trên mạng xã hội, giữa một cái mà như có nhà nghiên cứu đã gọi là internet nó như một cái chợ trời về thông tin.
Vậy thì nếu như mà mình mà không chủ động cung cấp thì người dân sẽ bị nhiễu loạn trong cái mớ hỗn độn nó, không biết đâu là thật, đâu là giả.
Luật báo chí và các nghị định là những hành lang pháp lý giúp cho đội ngũ những người làm báo thể hiện trách nhiệm của mình đối với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Nhưng họ cũng rất cần sự ủng hộ và hợp tác hơn nữa của cả xã hội để họ làm tốt hơn nữa vai trò cao quý của mình. Một số tin tức khác, với hành vi giết người, hai bị cáo gồm Phạm Anh và Võ Tấn Lệnh đều trú trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi đã bị Tòa án nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đưa ra xét xử sơ thẩm lưu động.
hãy đăng ký kênh để nhận thông tin nhất
Liên tiếp vào mặt khiến anh Hiệp tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, hai hung thủ đã bỏ trốn vào thành phố Hồ Chí Minh nhưng đã được gia đình đưa đến cơ quan công an đầu thú.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử đã tuyên phạt bị cáo Võ Tấn Lệnh tù chung thân, bị cáo Phạm Anh 17 năm tù giam.
Gần 4.600 viên ma túy tổng hợp là tang vật mà các lực lượng chức năng hai tỉnh Quảng Trị và Sơn La triệt phá vào ngày hôm nay.
Năm đối tượng vận chuyển số ma túy trên cũng đã bị bắt giữ.
vào lúc mười bốn h
Giờ ngày 20 tháng 6 tại huyện Hướng Hóa, cách biên giới 400 m về phía Việt Nam, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị.
Phối hợp với đoàn đặc nhiệm phòng chống ma túy miền Trung và công an tỉnh Quảng Trị triệt phá thành công chuyên án, bắt giữ ba đối tượng mang quốc tịch Lào đang có hành vi vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng phá án đã thu giữ 4.000 viên ma túy nén màu hồng, hai điện thoại di động và ba xe máy.
Bước đầu cả ba đối tượng đều khai nhận đang vượt biên trái phép để đưa ma túy vào Việt Nam tiêu thụ.
Tại khu vực Bản Điềng, xã Mường Lèo, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La, Công an huyện Sốp Cộp phối hợp với đồn biên phòng Mường Lèo phát hiện bắt giữ hai đối tượng Vừ Bả Dê sinh năm 1957 và Vừ A Dia sinh năm 1993 đều trú tại xã Mường Lèo, huyện Sốp Cộp, tỉnh Sơn La về hành vi tàng trữ mua bán trái phép chất ma túy.
Tang vật thu giữ gồm 584 viên ma túy tổng hợp có trọng lượng 55,84 gram, một xe máy, ba điện thoại di động cùng một số tang vật khác. Các đối tượng khai nhận đã mua số ma túy trên ở giáp biên giới Việt Lào với số tiền 7,5 triệu đồng để về bán kiếm lời.
Hiện tại công tác tìm kiếm các quân nhân mất tích trên chiếc máy bay Casa 212 đang tiếp tục được triển khai.
Hôm nay, Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân cho biết đơn vị đã thành lập sở chỉ huy thực địa tại huyện Bạch Long Vĩ.
Đồng thời tăng cường 15 tàu và gần 500 người tham gia tìm kiếm 9 quân nhân bị mất tích cùng hai máy bay bị nạn.
Lãnh đạo Bộ Tư lệnh Quân chủng Hải quân cũng thông tin đã điều thêm tàu bệnh viện 561, một số tàu có thiết bị quét đáy biển để dò tìm theo vết dầu loang dài khoảng 3,5 mét.
Được phát hiện trong ngày 19 tháng 6 ở khu vực cách Bạch Long Vĩ 17 hải lý.
Bên cạnh đó, tàu đánh cá của ngư dân cũng giăng lưới xuống biển để đảm bảo sẽ vớt được, không bỏ sót bất cứ thứ gì của máy bay Casa 212.
Ngoài hai tàu một xuồng của đồn biên phòng duy trì tìm kiếm 4 ngày qua, ngày 19 tháng 6, huyện Bạch Long Vĩ cũng đã điều động thêm 6 tàu cá của ngư dân ra khu vực nghi máy bay mất tích để phối hợp tìm kiếm.
Các lực lượng tiếp tục mở rộng khu vực tìm kiếm ra vùng biển cách đảo gồm từ 15 đến 18 hải lý.
Trước đó, thì Lữ đoàn đặc công nước 126 Hải quân cũng đã cử hai đội người nhái đặc công nước tham gia phối hợp tìm kiếm máy bay Casa cùng các phi công mất tích.
Thưa quý vị và các bạn, liên quan đến việc chiếc ghe đò của ông Trần Đức Thắng ở huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang làm chủ.
Trên ghe có 5 công nhân bị gặp nạn trên biển, khiến một người mất tích vào chiều qua.
Đến 7 giờ 30 phút sáng nay, sau nhiều nỗ lực tìm kiếm, thi thể nạn nhân bị mất tích đã được lực lượng chức năng trục vớt đưa về trung tâm quân dân y huyện Côn Đảo.
Trước đó, vào lúc 12 h ngày 19 tháng 6, chiếc ghe đò trên ở vị trí cách mũi Cá Mập, huyện Côn Đảo khoảng 200 mét.
Thì bị sóng to gió lớn đánh lật bị chìm hẳn. Bốn người trên ghe đò đã bơi được vào bờ.
Riêng công nhân Nguyễn Thế Hưng, quê ở huyện Tân Phú, tỉnh Đồng Nai bị mất tích.
Ngay sau khi nhận được thông tin, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã chỉ đạo cho đồn biên phòng Côn Đảo.
Điều động tàu ra hiện trường để làm công tác cứu hộ cứu nạn, tìm kiếm người mất tích.
Đồng thời phối hợp với các cơ quan chức năng tiếp tục triển khai công tác tìm kiếm cứu hộ cứu nạn một cách nhanh chóng, khẩn trương nhất.
Đến 7 giờ 30 phút sáng nay, thi thể nạn nhân Nguyễn Thế Hưng đã được tìm thấy.
Hiện các lực lượng chức năng tiếp tục công tác tìm kiếm ghe đò bị chìm.
Sau vụ tai nạn giao thông khiến 7 người tử vong trên đèo Ren vào trưa ngày 19 tháng 6.
Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị chức năng tiến hành phân luồng phương tiện qua đèo Ren và Mimosa.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân tỉnh Lâm Đồng đã chỉ đạo các đơn vị công an, Sở Giao thông Vận tải tiến hành phân luồng giao thông.
Cho các phương tiện lên và xuống thành phố Đà Lạt trong thời điểm thi công công trình nâng cấp đèo Ren.
Theo đó, kể từ ngày 20 tháng 6, các phương tiện xe khách và du lịch sẽ đi lên Đà Lạt bằng đường đèo Mimosa.
Hướng đổ đèo có thể xuống cả hai đèo Ren và Mimosa.
Thời gian phân luồng được thực hiện cho đến khi công trình thi công nâng cấp đèo Ren hoàn thành.
Trước mắt, cơ quan chức năng đã đặt biển hướng dẫn tạm thời ở nút giao thông chân đèo Prenn.
Đồng thời duy trì lực lượng hướng dẫn các nút giao thông trên hai tuyến đèo.
Thưa quý vị và các bạn, Liên Bộ Tài chính Công Thương vừa có thông tin về việc điều chỉnh giá bán lẻ xăng dầu.
Áp dụng từ 15 giờ chiều nay ngày 20 tháng 6.
Theo đó, giá xăng RON 92 giảm 341 đồng một lít so với mức giá hiện hành về mức 16.
giá xăng e năm giảm một trăm bốn mươi một đồng một lít
Giá xăng E5 giảm 336 đồng một lít so với mức giá hiện hành, về mức 15.647 đồng một lít.
Liên Bộ cũng quy định tăng giá đối với các mặt hàng dầu.
Cụ thể, giá dầu diesel 0.05 S tăng 390 đồng một lít lên mức 12.298 đồng một lít.
Dầu hỏa tăng 370 đồng một lít lên mức 10.667 đồng một lít.
Và dầu mazut 180 GST 3.5S tăng 350 đồng một lít lên mức 8.
741 đồng một lít kg.
Liên Bộ cũng thống nhất giữ nguyên mức trích lập quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với các mặt hàng xăng dầu như hiện hành.
Chi sử dụng quỹ bình ổn giá xăng dầu đối với xăng RON 92 là 639 đồng một lít, xăng E5 là 672 đồng một lít.
Dầu diesel là 595 đồng một lít, dầu hỏa 764 đồng một lít và dầu ma rút các loại là 151 đồng một lít.